Tại khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần Chùa Tháp, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Đã diễn ra lễ dâng hương tưởng niệm 719 năm ngày mất của Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Và khai mạc lễ hội truyền thống đền Trần năm 2019.
Đây là hoạt động nhằm tưởng nhớ tri ân công lao của các vị vua Trần nói chung.
và Đức Thánh Trần Hưng Đạo nói riêng.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của nhân dân suốt chiều dài lịch sử.
Đồng thời cũng là dịp quảng bá, giới thiệu những nét đẹp về văn hóa con người Nam Định.
với bạn bè trong nước và quốc tế.
Ngay trong ngày khai hội, đông đảo nhân dân Nam Định và du khách đã đến dâng hương.
Tỏ lòng thành kính trước các bậc tiền nhân và hòa mình vào lễ hội.